Tối ngày 2 tháng 8, Cục Công tác Đảng, Công tác Chính trị, Bộ Công an phối hợp với Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch, Hội Nghệ sĩ Sân khấu Việt Nam đã tổ chức lễ bế mạc và trao thưởng Liên hoan nghệ thuật sân khấu toàn quốc về hình tượng người chiến sĩ Công an Nhân dân lần thứ tư.
Liên hoan nghệ thuật sân khấu về hình tượng người chiến sĩ Công an Nhân dân diễn ra từ ngày 16 tháng 7 đến hết ngày 2 tháng 8, có sự tham gia của 27 đơn vị nghệ thuật sân khấu chuyên nghiệp trên cả nước với 33 vở diễn thuộc 4 loại hình gồm 4 vở chèo, 6 vở cải lương, 5 vở dân ca kịch và 18 vở kịch nói.
Trong đó có những vở diễn khai thác những đề tài khó như công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Ban tổ chức đã trao 72 huy chương bạc, 59 huy chương vàng.
Cho các diễn viên xuất sắc của liên hoan, trong đó có 9 đơn vị đạt giải bạc, 7 đơn vị đạt giải vàng tập thể.